Trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Vào sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 3, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã viếng thăm đài tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn và vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước khi rời Hà Nội, kết thúc chuyến công du 5 ngày tại Việt Nam.
Từ 9 giờ 30 phút, đoàn xe của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un rời khỏi khách sạn Melia.
Trên đường Lý Thường Kiệt đến đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un cùng đoàn quan chức Triều Tiên dâng vòng hoa.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã tự tay sửa vòng hoa trước khi bắt đầu phút mặc niệm.
Sau đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un dâng vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngay sau đó, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un cùng các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Triều Tiên.
Kết thúc chuyến tham dự.
Và thăm hữu nghị chính thức Việt Nam từ ngày 1 đến ngày 2 tháng 3 năm hai nghìn.